Tp hcm về thay đổi phương thức làm việc của các cơ quan đơn vị nhà nước phù hợp với các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố. Giai đoạn 1, từ ngày 1 tháng 10 đến hết 31 tháng 10, các cơ quan đơn vị chỉ được bố trí tối đa 1/3 tổng số cán bộ công chức, viên chức, người lao động đã tiêm đủ 2 mũi vaccine hoặc được cấp thẻ.

Các cơ quan, đơn vị có trụ sở tại các địa phương đã được cơ quan có thẩm quyền công bố, kiểm soát được dịch COVID-19, khuyến khích sử dụng dịch vụ công trực tuyến cấp độ 3, 4 và trả kết quả qua dịch vụ bưu chính. Các đơn vị chủ động mở rộng lĩnh vực, số lượng thủ tục hành chính, hình thức tiếp nhận, xử lý và trả kết quả phù hợp với yêu cầu công tác phòng chống dịch. Giai đoạn 2, từ ngày 1 tháng 11 đến hết ngày 15 tháng 1 năm 2022, các cơ quan đơn vị chỉ được bố trí tối đa 1/2 tổng số cán bộ công chức, viên chức, người lao động. Người được bố trí đã được cấp thẻ xanh, làm việc trực tiếp tại trụ sở. Các đơn vị có nhu cầu bố trí nhiều hơn phải được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận bằng văn bản. Riêng lực lượng
Ngành y tế đảm bảo quân số phù hợp để thực hiện công tác phòng chống dịch.
Giai đoạn này, tp hcm khuyến khích ưu tiên cá nhân, tổ chức sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 4 và tiếp nhận, trả kết quả qua dịch vụ bưu chính nhằm hạn chế tối đa tiếp xúc trực tiếp.
Giai đoạn 3, sau ngày 15 tháng 1 năm 2022, các cơ quan đơn vị bố trí toàn bộ cán bộ công chức, viên chức, người lao động đã được cấp thẻ xanh COVID, thẻ vàng COVID, làm việc tại trụ sở cơ quan, đơn vị theo quy định bình thường mới.
Trong giai đoạn 3, việc tiếp nhận giải quyết và trả kết quả hồ sơ thủ tục hành chính đối với cá nhân, tổ chức theo quy định.
Tiếp tục khuyến khích, ưu tiên cá nhân, tổ chức sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 và tiếp nhận trả kết quả thông qua dịch vụ bưu chính.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Trước đó, tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường 4 do bà Trần Thị Bích Vân, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của phường, làm tổ trưởng.
Đi kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn phường 4. Khi đến số 663 Triệu, đã gặp tổ công tác liên ngành phòng chống COVID-19 của Công an thành phố Vũng Tàu.
Bà Trần Thị Bích Vân đã yêu cầu dừng tổ tuần tra kiểm soát liên ngành của Công an thành phố Vũng Tàu để kiểm tra hai thành viên trong tổ.
Đây là hai cán bộ của Trung tâm Quản lý và Hỗ trợ khách du lịch thành phố Vũng Tàu, tăng cường không mặc sắc phục.
Ông Chu Văn Khánh là tổ trưởng nhận thấy phải có trách nhiệm bảo vệ thành viên trong tổ, dẫn tới hai tổ trưởng đôi co, cãi vã lẫn nhau.
Tại buổi họp báo của Thành ủy Vũng Tàu về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Bí thư Thành ủy Trần Đình Khoa cho biết, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy đã có báo cáo về kết quả kiểm điểm đảng viên đối với hai tổ trưởng trong vụ việc xảy ra vào chiều 28 tháng 8.
Lan truyền trên mạng gây ra sự phản cảm rất lớn, làm ảnh hưởng tới hình ảnh của người cán bộ, công chức cũng như công tác phòng chống dịch của thành phố Vũng Tàu.
Bí thư Thành ủy Vũng Tàu Trần Đình Khoa thông tin, qua kiểm điểm tại Đảng bộ nơi đang công tác.
Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường 4 Trần Thị Bích Vân, tổ trưởng tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban nhân dân phường 4 đã tự nhận thấy nhiều thiếu sót trong vụ việc và nghiêm túc rút kinh nghiệm sâu sắc, coi đây là bài học lớn.
Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông, trật tự công an thành phố Vũng Tàu Chu Văn Khánh, tổ trưởng tổ tuần tra kiểm soát liên ngành công an thành phố Vũng Tàu đã tự nhận khuyết điểm về những hạn chế thiếu sót trước tổ chức Đảng.
Và hứa sẽ sửa chữa khuyết điểm, không để tái phạm và xin nhận mọi hình thức kỷ luật mà tổ chức Đảng kết luận.
Cũng tại buổi họp báo, Thượng tá Nguyễn Văn Luyện, trưởng công an thành phố Vũng Tàu đã trả lời báo chí cho biết.
Chỉ có lực lượng thanh tra, điều lệnh của Bộ Công an, Công an tỉnh và Công an thành phố cấp trên, theo kế hoạch hoặc đột xuất mới có thẩm quyền kiểm tra, tổ tuần tra kiểm soát liên ngành trên.
Mới đây, người dân khu vực Trần Duy Chiến phản ánh.
Về một nhóm nam nữ tụ tập tại nhà bà Hát, 37 tuổi, ngụ tại K152 Trần Duy Chiến, có biểu hiện nghi vấn liên quan đến ma túy.
Công an phường Mân Thái đã ập vào nhà bà Hát, bắt quả tang bà Hát cùng ba người đàn ông là Hát, 39 tuổi, ngụ tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
V 34 tuổi và L 43 tuổi cùng ngụ tại phường Mân Thái, đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo điều tra ban đầu, ba người đàn ông tìm chỗ để phê ma túy.
Nhưng các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú trên địa bàn vẫn đóng cửa do dịch COVID-19, nên H và V đã liên hệ với bạn là bà H.
Bà Hát đồng ý cho cả ba đến nhà, còn cung cấp đồ nghề sử dụng và cùng cả nhóm phê ma túy.
Công an phường Mân Thái lập biên bản cả nhóm về việc vi phạm phòng chống dịch COVID-19 do tụ tập đông người trong thời gian giãn cách xã hội.
Đồng thời chuyển công an quận xử lý hành vi liên quan đến ma túy.
Ông Lê Quang Hùng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Định cho biết.
Vẫn chưa có cơ sở để xác định đâu là nguồn lây nhiễm chính cho những ca F0 đầu tiên tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Ông Hùng cũng đưa ra nhận định, phát hiện rất nhiều ca dương tính nên nghi vấn nguồn lây dịch bệnh tại khu dân cư này có thể bắt nguồn từ ngoài tỉnh.
Theo ông Hùng, qua phân tích các ca bệnh từ tài xế tại phường Hải Cảng thì xác định những người này đã mắc bệnh từ 10 đến 12 ngày.
Ông Hùng cho rằng điều quan trọng nhất trong thời điểm này là phát hiện sớm, bao vây, khoanh vùng.
Xử lý ổ dịch triệt để, tránh để lây lan trên diện rộng, không để bùng phát thành ổ dịch lớn.
Tổ chức điều trị các ca mắc bệnh thật tốt, giảm thiểu tối đa di chứng và tử vong.
Ông Ngô Hoàng Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn cho biết.
Thành phố đã xác định được ổ dịch lớn nhất là ở phường Hải Cảng với 28 ca covid 19 và từ đây lây lan ra 5 phường của thành phố.
Hiện tại, Quy Nhơn đã tiến hành phong tỏa các ổ dịch, tầm soát PCR trong khu vực lõi dịch trong vòng bán kính 50 m.
Các hộ dân liên quan.
Phong tỏa 5 phường trong thời gian 48 tiếng đồng hồ kể từ giờ ngày 16 tháng 9 để truy vết, bóc tách các F1, F2 liên quan.
Trước đó, một tài xế xe tải trú tại khu vực 4, phường Hải Cảng đến trạm y tế phường test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 và có kết quả dương tính.
Sau đó, tài xế này cùng 7 người thân trong gia đình có kết quả xét nghiệm PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, Bí thư Đảng ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hải Cảng bị tạm đình chỉ công tác để kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí cho biết, cơ quan chức năng vừa xác minh làm rõ và khẳng định clip có hình ảnh một người được đưa vào phòng cấp cứu và ghi mô tả bên dưới.
Tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí, Quảng Ninh chiều nay là thông tin sai sự thật.
Lực lượng chức năng thành phố Uông Bí khẳng định hình ảnh trong clip không phải trường tiểu học Lê Lợi, bởi trong đợt tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Được thành phố Uông Bí thực hiện từ ngày 13 tháng 9. Trường tiểu học Lê Lợi không được trưng dụng làm điểm tiêm chủng cho người dân.
Qua đây, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân không đăng tải, bình luận chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng, thông tin giả mạo, sai sự thật nói chung.
Đặc biệt là các thông tin sai sự thật liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đối với những trường hợp vi phạm, cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bản tin toàn cảnh COVID-19 sáng 17 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại.